Chính phủ Mỹ cho rằng mức giá trần dầu mỏ 60 đô la Mỹ một thùng vẫn giúp cho Nga có đủ động cơ để tiếp tục xuất khẩu mặt hàng này.
Và theo thư ký báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre, việc từ chối xuất khẩu sẽ khiến cho Moscow gặp khó khăn nghiêm trọng.
Bà Jean Pierre cho biết Washington dự kiến sẽ cắt giảm nguồn thu từ năng lượng của Nga và ngăn nước này tài trợ cho chiến dịch quân sự ở Ukraine.
Bình luận về quyết định của các nước thuộc Liên minh châu Âu EU, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết.
Moscow sẽ không chấp nhận mức giá trần mà các nước EU đưa ra.
Theo ông Peskov, Điện Kremlin đang đánh giá tình hình và sẽ thông báo các bước đi tiếp theo sau khi đánh giá xong.
Trong khi đó, giám đốc chương trình của câu lạc bộ Valdai Ivan Timofeev nhận định về lâu dài.
Mức giá trần do phương Tây áp đặt đối với dầu mỏ của Nga sẽ tác động tiêu cực đến chính các nước đề xuất.
Khiến thế giới hiểu rằng cần tránh xa các chương trình bảo hiểm và ngân hàng do phương Tây dẫn dắt.